Thưa quý vị, thông tin đề xuất mở lại rạp chiếu phim từ ngày 31 tháng 1 vừa được Bộ Văn hóa, Thể thao và Du lịch gửi tới Ủy ban nhân dân các tỉnh, thành phố trên cả nước đang nhận được sự quan tâm rất lớn từ phía cộng đồng mạng.
Trong bối cảnh dịp Tết Nguyên đán sắp tới thì cùng với đó là việc dừng tổ chức các loại hình lễ hội và hoạt động bắn pháo hoa nổ thì thông tin mở lại các rạp chiếu phim đã nhận được sự ủng hộ và hưởng ứng mạnh mẽ.
Cư dân mạng cũng đã có những chia sẻ về vấn đề này. Tung hoa, lên kế hoạch Tết đi xem phim thôi bạn mình ơi. Vậy là có thể xem các phim bom tấn dịp Tết này rồi, thật vui quá đi. Sau bao ngày.